Việc ứng dụng cơ giới hóa trong sản xuất cây lúa đã được triển khai ở nhiều địa phương, từ máy làm đất, bón phân hay máy gặt.
Điều này đã góp phần cải thiện năng suất lao động của người nông dân.
Mặc dù vậy thì máy cấy lúa ở nước ta vẫn còn khá thô sơ.
Nhiều diện tích lúa không được xuống đồng kịp thời vụ gây ảnh hưởng đến năng suất.
Vì vậy, việc ứng dụng tiến bộ kỹ thuật vào cây lúa đang được thử nghiệm tại một số địa phương.
Cánh đồng xã Cao Đức, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vào vụ xuân với diện tích 1 hectare như thế này, trước đây phải hết 25 công.
Tức là tương đương với khoảng 25 ngày của một người cấy giỏi trong điều kiện thời tiết thuận lợi.
Thì nay chỉ mất 40 phút, chiếc máy cấy khay đã hoàn thành diện tích này.
Điều này hết sức quan trọng bởi vụ xuân cần được hoàn thành đồng bộ, bảo đảm nước cũng như chăm sóc, phòng chống sâu bệnh hại trên lúa.
Trước đây thì ở địa phương.
Thì là cấy nói chung là nó đã cũng đúng khung thời vụ nhưng nó không được kịp thời.
Do vậy cái tình trạng sâu bệnh là nó rất là nhiều.
Thế một cái thứ hai nữa là nó rất khó khăn về nhân lực.
Ngày công cấy đây là 250.000 trên một ngày công, chưa kể cái công gieo mạ và chăm bón cho mạ nữa.
Mà bây giờ máy cấy đưa về đến đây rồi mà cấy chỉ có 270.000 trên một sào cả công gieo mạ.
Thế này là nhân dân rất phấn khởi.
Cơ giới hóa đồng bộ trong sản xuất nông nghiệp hiện nay đang được chính phủ quan tâm khuyến khích tạo điều kiện.
Đặc biệt trong bối cảnh nông nghiệp nước ta đang đứng trước thực trạng nhiều nơi đất lúa bị bỏ hoang.
Một phần do thiếu hụt lao động nông thôn.
Thì những giải pháp như máy cấy khay như thế này là một trong những giải pháp hiệu quả.
Trong sản xuất quy mô lớn mà ngành nông nghiệp đang khuyến khích phát triển hiện nay.
Máy làm đất, thế rồi sau đó thì có máy gặt.
Còn bây giờ là ứng dụng cái máy cấy, gieo hạt rồi cấy.
Thì như thế thì sẽ đảm bảo được cái tính đồng bộ trong cả một quá trình sản xuất của cây lúa.
Như vậy thì sẽ giải phóng được rất nhiều sức lao động và tính thời vụ sẽ được đảm bảo.
Để đạt được mục tiêu sản xuất trong năm 2019 của ngành nông nghiệp.
Thì một trong những nhiệm vụ trọng tâm là thu hút, khuyến khích đầu tư của các doanh nghiệp vào nông nghiệp.
Đặc biệt là những doanh nghiệp đầu tư công nghệ vào sản xuất nhằm giải phóng sức lao động cho bà con nông dân.
Tăng sản lượng, hướng tới một nền nông nghiệp thông minh trong thời kỳ hội nhập quốc tế hiện nay.